Tri cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên đã chuyển hồ sơ sai phạm trong vụ tận thu khai thác rừng trồng.
Sau cơn bão số 12 năm 2017 ở xã Sơn Thành Tây, huyện Tây Hòa sang cơ quan công an để điều tra.
Theo Tri cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên, trong đợt bão số 12 xảy ra vào cuối năm 2017.
Khu rừng trồng thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Tây Hòa bị thiệt hại hơn 97 hectare.
Mức độ thiệt hại từ 5 đến 10%.
Để tránh thất thoát lâm sản và nguy cơ cháy rừng trong mùa khô.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã xin Tổng cục Lâm nghiệp cho phép khai thác tận thu khu rừng này.
Tuy nhiên, trong quá trình tận thu đã xảy ra sai phạm.
Trước đó, chiều ngày 15 tháng 3, hạt kiểm lâm huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên phát hiện.
Ban quản lý rừng phòng hộ huyện Tây Hòa tận thu gỗ, củi bị gãy, ngã.
Nhưng không báo cáo kiểm lâm, chưa có hồ sơ, thủ tục khai thác theo quy định.
Số lượng cây tận thu khoảng 300 cây, sản lượng gỗ củi hơn 45 mét khối.
Thế nhưng, khi Chi cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên kiểm tra thực tế gỗ củi đã khai thác.
Tập kết tại bãi của Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Tây Hòa thì chỉ có vài khúc gỗ khối lượng không đáng kể.